Hàng năm cứ đến dịp Tết Trung thu tại thành phố Hồ Chí Minh lại diễn ra nhiều hoạt động thiện nguyện.
Chăm lo cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, kém may mắn được đón Trung thu trong không khí đầm ấm.
Những ngày trước Tết Trung thu khoảng một tuần là thời gian bận rộn nhất của những tình nguyện viên.
Tại chùa Tường Nguyên ở quận 4.
Từ các mạnh thường quân cho đến các Phật tử đều tất bật chung tay sản xuất bánh trung thu.
Dành tặng cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Mỗi năm tôi đến đây tôi làm là để cho hội, là giúp cho hội để cho thầy phát động phong trào bánh từ thiện hàng năm.
Thì năm nào cũng về tới đây làm cho thầy hết.
Mong rằng là cái chương trình này được duy trì kéo dài hàng năm để mình có thể chia sẻ được cho nhiều trẻ em nghèo hơn.
Và nhiều người nghèo hơn.
Luôn luôn mong muốn vận động được nhiều hơn nữa để làm được nhiều bánh nữa cho những trẻ em và những hoàn cảnh khó khăn hơn.
Mỗi ngày, bình quân có khoảng 1.500.
có một năm trăm linh chiếc bánh được làm ra
Mùa Trung thu này, các tình nguyện viên đặt ra mục tiêu hoàn thành 20.000 chiếc bánh Trung thu.
để trao cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn tại thành phố Hồ Chí Minh và vùng lân cận.
Để sản xuất ra một chiếc bánh ngon, khâu quan trọng là chọn nguyên liệu.
Sau đó làm nhân bánh, làm vỏ, in thành khuôn và sau cùng là cho vào lò nướng.
Các công đoạn được các tình nguyện viên làm bằng tay tỉ mỉ, cùng niềm vui hăng say.
Việc làm tuy nhỏ nhưng giúp cho nhiều trẻ em được đón cái Tết Trung thu đầm ấm.
Cái nguyên liệu được sử dụng những cái nguyên liệu tốt nhất.
Thứ nhất là những cái bột là bột tốt nhất.
Lá chanh thì mình phải rửa từ lá.
Tất cả những cái nguyên liệu là không có màu thực phẩm.
Với một cái mục đích và cái tinh thần là cái bánh trung thu là để động viên cho tất cả các em học sinh sinh viên nghèo.
Nhưng mình kèm vào đó là tặng những cái suất học bổng và xe đạp.
Đó là cái điều mà quan trọng và cái thông điệp mình gửi đến cho tất cả các trẻ em.
Tết Trung thu từ lâu là nét đẹp văn hóa truyền thống của dân tộc Việt Nam.
Là ngày hội của các em thiếu nhi.
Tuy nhiên, trên khắp đất nước, biết bao những đứa trẻ chưa một lần đón Trung thu đúng nghĩa.
Chưa một lần được rước đèn, ăn bánh trung thu.
Bởi cuộc sống xung quanh các em còn quá khó khăn.
Hãy cùng chung tay hành động, mang đến cho các em một mùa Trung thu đúng nghĩa.